Ngày 10 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Thọ phối hợp với Hội khuyến học tỉnh và Liên đoàn Lao động.
Đã tổ chức hội nghị tuyên dương các giáo viên, đoàn viên công đoàn là cán bộ khuyến học tiêu biểu, vượt khó.
hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và kỷ niệm ba mươi bảy năm ngày nhà giáo việt nam ngày hai mươi mười một một nghìn chín trăm tám mươi hai hai mươi mười một hai nghìn mười chín
Những năm qua, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Phú Thọ đã phát triển bền vững trên cả ba mặt.
Quy mô, chất lượng và hiệu quả. Có được kết quả này, vai trò của đội ngũ nhà giáo, cán bộ quản lý là vô cùng quan trọng.
Nhiều thầy giáo cô giáo có hoàn cảnh gia đình khó khăn, thiếu thốn, nhưng bằng nghị lực, lòng yêu nghề, tất cả vì học sinh thân yêu.
Các thầy cô đã vượt qua hoàn cảnh và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Toàn tỉnh hiện có 6.000 cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên đang công tác tại 41 xã, 239 thôn bản, gần 300 điểm trường đặc biệt khó khăn.
Các thầy giáo cô giáo không chỉ dạy con chữ mà còn làm công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân thực hiện tốt các chủ trương.
Chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, loại bỏ thủ tục lạc hậu, tránh xa tệ nạn xã hội.
Nhân dịp này, tỉnh Phú Thọ đã tặng giấy khen và quà tặng cho 45 giáo viên, đoàn viên công đoàn tiêu biểu.